Do ảnh hưởng của rãnh thấp kết hợp với đới gió đông nam hoạt động mạnh trên mặt đất.
Trong đêm 16 và sáng 17 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh có mưa to đến rất to.
Làm sạt lở đất ở một số địa phương và làm cho hai người ở thành phố Hạ Long bị thương.
Mưa lớn cũng gây ngập lụt cục bộ tại các tuyến đường giao thông nội thị Hòn Gai, Hà Khẩu, Bãi Cháy.
Nước sông Ba Chẽ tại khu vực chợ trung tâm thị trấn dâng cao.
Hiện người dân và các tiểu thương buôn bán trong chợ đã phải di rời đồ đạc, hàng hóa lên tầng 2 để tránh ngập.
Mưa lớn cũng làm ngập cục bộ đường quốc lộ 18, khu vực Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả, gây ách tắc giao thông trên tuyến quốc lộ này.
Tính đến 11 giờ ngày 17 tháng 8, nước đã rút, giao thông cơ bản lưu thông trở lại bình thường.
Tại các địa phương khác, mưa lớn cũng đã gây ra ngập úng cục bộ trong các khu dân cư.
Các ngầm tràn qua các sông suối bị ngập.
Ngành chức năng các địa phương đã cử người canh gác không cho người dân qua lại khu vực này.